Các cư dân ở Kiev, Ukraine đã biến ga tàu điện ngầm thành hầm trú bom khi đối mặt với hàng loạt vụ tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái của quân đội Nga.
Phóng viên của hãng tin Reuters đã ghi lại những hình ảnh về cuộc sống bên trong hầm trú bom đặc biệt ở thủ đô Ukraine.
Khi các lực lượng Moscow thực hiện những đợt tập kích diện rộng khắp nước láng giềng vào tháng 12 năm ngoái và tháng 1 năm nay.
Theo phóng viên, người dân ở Kiev đã tìm cách thích ứng với các mối đe dọa có thể đến bất cứ lúc nào.
Khi ẩn nấp trong mạng lưới hầm trú bom đặc biệt rộng khắp thành phố, họ có thể tìm chỗ ngả lưng cho qua thời khắc nguy hiểm.
Tiếp tục sử dụng điện thoại di động và các thiết bị điện tử cá nhân, ca hát, nhảy múa, học bài.